Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay các tỉnh thành ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Sang ngày mai, thời tiết chủ đạo vẫn là nắng giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Bắc sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Đến chiều tối mai trên khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác trở lại.
Với khu vực Trung Bộ trong đêm nay, từ phía nam của tỉnh Nghệ An trở vào đến tận Bình Thuận.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ toàn vùng giao động từ 24 đến 27 độ.
Sang ngày mai thì ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như các tỉnh phía Nam từ Bình Định đến Bình Thuận.
Phổ biến có nắng gián đoạn từ sáng cho đến đầu giờ chiều.
Sau đó về chiều tối thì sẽ có mưa rào và rông.
Nhiệt độ ở các khu vực này giao động từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó, với khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi là những vùng chịu tác động chính của rãnh mây rông.
Nên thời tiết không ổn định, lúc nắng, lúc thì có mưa rào, cục bộ có.
Nơi mưa vừa, mưa to kèm theo rông.
Do có mưa nên nhiệt độ ở đây không cao, hầu hết giao động từ 28 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ dù không phải là vùng chịu tác động trực tiếp của rãnh mây rông.
Nhưng ở đây lại có gió mùa Tây Nam liên tục đưa mây ẩm từ khu vực biển phía Nam lên.
Vì thế trong đêm nay và chiều tối mai cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Với nhiều điểm mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Nền nhiệt trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên không cao.
Biến từ 28 đến 31 độ.
Ở Nam Bộ thì nhiệt độ cao hơn nhưng cũng không có nơi nào đạt ngưỡng nắng nóng nữa.
Nhiệt độ phổ biến là từ 30 đến 33 độ, chỉ cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ và phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Đề phòng sóng cao trên 2 mét.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên các khu vực trên đều có nguy cơ cao chịu tác động của lốc xoáy.
Gió giật mạnh và sóng cao.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.